Thưa quý vị, một sản phẩm âm nhạc vừa được phát hành, tuy nhiên nhân vật trong câu chuyện này xuất hiện nhiều hình ảnh mang tính tiêu cực như cảnh đuổi bắt, đập phá, bạo lực và cuối cùng là chọn cách tự tử.
Điều này đã tác động mạnh đến tâm lý của không ít người theo dõi và theo nhiều ý kiến thì nội dung của MV này rất dễ dẫn đến những ẩn họa khôn lường.
Đặc biệt là tác động tiêu cực tới suy nghĩ và hành vi của giới trẻ hiện nay.
Các cơ quan chức năng thì cho biết đang phối hợp xử lý vụ việc theo hướng tạm dừng phát hành MV.
Sau vài giờ ra mắt, MV mới nhất của ca sĩ Sơn Tùng MTP với phần hình ảnh được cho là cổ súy bạo lực và tự sát đã có gần chục triệu lượt xem.
Một con số ước mơ của bất kỳ nghệ sĩ nào.
Thế nhưng điều đáng lo ngại trong số những lượt xem ấy, phần lớn sẽ là các em nhỏ ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Đáng nói hơn, MV ra đời trong bối cảnh vừa xảy ra nhiều sự việc đau lòng liên quan đến các em nhỏ lứa tuổi thanh thiếu niên.
Càng như muốn khoét sâu vào nỗi đau mà cả xã hội đang trải qua. Nếu mà là một người phụ huynh có con là fan của Sơn Tùng M-TP thì có lẽ là tôi cũng không ủng hộ việc này. Chúng ta cứ tưởng tượng rằng là có thể một MV mang tính nghệ thuật rất là cao, nhưng người xem lại không.
Tính nghệ thuật mà lại lan truyền những cái thông tin nó có ảnh hưởng tiêu cực như vậy thì rõ ràng là cái mục đích của người sản xuất, của tác giả đã rất xa so với cái ảnh hưởng của nó trong xã hội. Thưa quý vị, những sản phẩm giải trí hoàn toàn có thể ảnh hưởng đến tâm lý, hành vi và lối sống của giới trẻ.
Đặc biệt là những nghệ sĩ có lượng người hâm mộ lớn thì sự tác động còn có thể lớn hơn rất nhiều.
Công tác quản lý kiểm duyệt sản phẩm nghệ thuật đang đặt ra những vấn đề gì, cũng như cần có những giải pháp nào, tổng thể như thế nào?
Biên tập viên Thu Hương đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư, Tiến sĩ Trần Thành Nam, chuyên gia tâm lý học, Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trước hết xin được trân trọng cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, sau khi mà bị dư luận phản đối cũng như là cơ quan chức năng tuýt còi.
Thì ca sĩ Sơn Tùng M-TP cũng đã lên tiếng xin lỗi và cũng đã tuyên bố là sẽ ngừng phát hành MV ca nhạc vừa rồi.
Vậy thì dưới góc độ của mình, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam có thể phân tích cụ thể hơn về những hệ lụy hiện hữu có thể nhìn thấy.
Cũng như là những nguy cơ tiềm ẩn có thể xảy ra nếu như mà chúng ta không có sự quản lý giám sát chặt chẽ được không ạ?
Nghệ sĩ, đặc biệt là những cái nghệ sĩ thần tượng, thì chúng ta nhìn thấy có khi là chỉ một câu nói thì cũng tạo thành một cái trend.
Chỉ một cái phong cách ăn mặc thôi nó cũng tạo thành một cái trend.
Thế bây giờ nếu mà ví dụ như nhân vật thần tượng đấy lại hóa thân vào những cái gọi là có những cái hành động mà nó lại không đẹp.
Rồi là có những cái tư tưởng nó không đẹp. Thì nhiều khi đối với cả những cái bạn trẻ.
Khi mà các bạn chưa có năng lực tư duy phản biện nên các bạn cứ chấp nhận nó một cách gọi là toàn bộ thôi.
Và coi như là không có suy nghĩ gì cả, thấy rằng đấy, người ta làm như thế, thần tượng của mình cũng nghĩ như thế.
Cũng có cái quan điểm như vậy, họ không phân biệt được đâu là cái cuộc sống thực và đâu nó là nghệ thuật hư cấu được ở trên phim đâu.
Và nếu mà ví dụ như càng là thần tượng lại nói lên được những cái vấn đề gì đấy mà nó sâu hơn vào cái tâm trạng của những cái cá nhân đấy.
Thì có thể là một cái hành động rất vô tình của một nhân vật đóng trên phim.
Do thần tượng đóng thôi nhưng mà lại làm nảy sinh những cái ý tưởng rất tiêu cực của các bạn.
Vậy cho nên là ngay kể cả là khi mà làm việc tạo ra những cái sản phẩm ấy, thì thực ra là cảm xúc nó là cái quan trọng của người nghệ sĩ.
Nhưng mà đằng sau đấy chúng ta cũng cần phải có những cái trách nhiệm xã hội.
Vâng, vậy thì câu chuyện này đã cho thấy những vấn đề gì đang bộc lộ trong công tác quản lý kiểm duyệt các sản phẩm văn hóa giải trí nghệ thuật?
Trước khi được phát hành, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam?
Chúng ta nhìn thấy là rõ ràng ấy, thì chính bản thân chúng ta cũng phải đối diện với những cái tình huống mà nó thực tế mà nó gọi là luật.
Có thể là nó chưa theo kịp được cái sự biến đổi của thực tế.
Khi mà chúng ta đối diện với cái môi trường mạng từ trước đến nay nó làm gì có cái kinh nghiệm trải nghiệm như vậy đâu.
Chúng ta chỉ học được từ bạn bè quốc tế thôi.
Thế nhưng mà chúng ta Việt Nam thì phải có những cái chuẩn mực riêng của Việt Nam.
Muốn xây dựng được cái con người Việt Nam có giá trị hay có bản sắc văn hóa thì chúng ta phải có những cái quy định riêng.
và cái môi trường mạng nó đang tác dụng
Tác động một cách là quá lớn đến những cái người trẻ thì chúng ta cần phải có đưa ra những cái chính sách mà nó nhanh hơn hoặc là nó mạnh hơn.
Nó phù hợp hơn đối với cả những cái tác phẩm mà nghệ thuật mà được gọi là nghệ sĩ tự phát hành ở trên mạng đấy.
Hiện thanh tra Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm đã có thư mời ông Nguyễn Thanh Tùng, tức Sơn Tùng MTP, đến làm việc.
Cung cấp thông tin liên quan đến MV ca nhạc này.
Cục Nghệ thuật biểu diễn Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có văn bản gửi thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin Truyền thông về việc xử lý tổ chức cá nhân lưu hành bản ghi âm.
Ghi hình ca khúc There Is No White Tone trên môi trường mạng.
Nhiều ý kiến khi chia sẻ đề nghị các cơ quan chức năng cần mạnh tay xử lý nghiêm xung quanh vụ việc này.
Làm trường hợp điểm để sau này không còn xuất hiện những sản phẩm tương tự.
Tạm dừng lưu hành trên nền tảng YouTube Việt Nam, mời những người có liên quan lên làm việc.
Cơ quan chức năng như Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Bộ Thông tin và Truyền thông đang thể hiện sự quyết liệt trong xử lý vụ việc.
Nhưng điều mà các chuyên gia cũng như người dân mong muốn đó là cần có chế tài mạnh hơn để nghệ sĩ cần ý thức rõ trách nhiệm của mình với công chúng.
Thay vì cho ra những sản phẩm có nội dung phản cảm được cho là hot trend và câu like, câu view.
Mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe những phân tích.
Từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam xung quanh câu chuyện này.
Vâng, dư luận đang bày tỏ hết sức là lo ngại về tính tiêu cực có thể ảnh hưởng từ MV này.
Và trong thực tế thì chúng ta cũng có thể thấy là không khó để có thể tìm được những cái sản phẩm ca khúc với hình ảnh từ ngữ mà mang tính chất tiêu cực trên các nền tảng mạng xã hội.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, để giải quyết được vấn đề này thì cần phải có những cơ chế chính sách và giải pháp tổng thể như thế nào?
Tập trung vào ba nhóm.
Nhóm thứ nhất là phải giáo dục và nâng cao năng lực số cho cả cái thế giới trẻ, để khi mà các bạn có tiếp cận với cả những cái nội dung đấy thì bạn có cái năng lực tư duy phản biện để mà phân biệt được đâu là thật hoặc đâu là không thật.
Và phải có một cái cách nhìn nhận của mình, đánh giá của mình với những cái chất liệu tiêu cực đó.
Thứ hai nữa là phải có thêm những cái cơ chế mà kiểm soát, kể cả là bằng AI hoặc là những cái cơ quan kiểm soát để thường xuyên là thanh lọc những cái nội dung mà không phù hợp ở trên mạng.
Thì thậm chí là YouTube họ cũng có một cái đội ngũ họ làm như vậy đấy.
Thế nhưng mà cái tiền mà trả cho cái đội ngũ đấy là cực kỳ cao.
Tại vì sao?
Tại vì suốt ngày tiếp cận với cả những cái nội dung mà tiêu cực như vậy dẫn đến là họ bị tổn thương sức khỏe tinh thần.
Chính những cái người mà làm cái nghề đấy cũng còn phải nhận cái khoản đền bù độc hại là như vậy.
Còn cái thứ ba nữa là gì?
Là chúng ta cần phải quản lý cái hoạt động sáng tạo nội dung trên internet một cách là chặt chẽ hơn.
Và phải có những cơ chế tiền kiểm cho những cái đối tượng nào đấy là nổi tiếng.
Và những người mà có ảnh hưởng xã hội.
Đấy, rồi bây giờ bản thân là cũng đã có những cái nguyên tắc ứng xử dành cho nghệ sĩ rồi.
Thì bây giờ cái tổ chức mà gọi là hiệp hội của những cái nghệ sĩ đấy thì cũng cần phải có những cái hoạt động khác.
Để mà ví dụ như là nâng cao lên cái chất lượng nghệ thuật của cái tác phẩm.
Và cũng phải giúp cho mỗi người nghệ sĩ ý thức được về cái trách nhiệm xã hội của họ.
Trong cái việc mà tạo ra những cái sản phẩm vừa mang lại cái sự hấp dẫn cho cộng đồng.
Nhưng mà nó phải mang.
Hàm ẩn ở trong đấy những cái giá trị nhân văn và tích cực.
Vậy còn đối với công chúng và nghệ sĩ thì qua câu chuyện này, mỗi đối tượng.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam cũng cần phải rút ra cho mình những cái bài học kinh nghiệm như thế nào?
Chúng ta nhìn thấy được rằng là có những cái thì hệ lụy nó là lâu dài.
Nó không thể nào mà ngay và luôn để chúng ta nhận ra được.
Ví dụ như là những cái vụ việc mà ví dụ như thể hiện về mặt quan điểm hay là ý tưởng tự sát này.
Nó không phải là xem xong cái đi tự sát luôn.
Mà thậm chí nó phải kéo dài qua một đoạn thời gian, thậm chí là.
1, 2 năm nhưng mà nó đã gieo vào trong đầu của những người trẻ như vậy rồi.
Và vì vậy cho nên là thứ nhất là chúng ta cũng công chúng ấy.
Thứ nhất là cũng cần phải nâng cao được cái nhận thức của mình liên quan đến những cái mối nguy ở trên không gian mạng.
Những cái cách thức để mà chúng ta bảo vệ được bản thân ở trên cái không gian mạng.
Và sau đó thì là cũng cần phải nâng cao được cái nhận thức cũng như là cái kỹ năng, năng lực số cho chính con em của mình.
Để bảo vệ chính con em của mình khi mà những cái đứa trẻ đấy tham gia hoạt động và sinh sống, làm việc ở trên cái môi trường mạng.
Vâng, một lần nữa xin.
Được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đã tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay và đã có những phân tích hết sức là xác đáng.